Thời gian gần đây, tình hình tội phạm đột nhập vào nhà người dân để trộm cắp, cướp tài sản ở vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai diễn biến rất phức tạp.
Trong đó nhiều vụ các đối tượng sử dụng hung khí khống chế cả gia đình để cướp tài sản. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Đây là hiện trường vụ cướp tài sản vừa xảy ra tại nhà ông Trương Tiến Hậu ở xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Thời điểm rạng sáng, hai đối tượng bịt mặt, cắt cửa sổ rồi đột nhập vào nhà dùng súng và dao khống chế 5 người trong gia đình ông Hậu để cướp tài sản hàng trăm triệu đồng.
Còn chị Đặng Thị Lý ở huyện Thống Nhất khi ngủ dậy thì phát hiện hai xe máy của gia đình dựng trước sân nhà đã bị kẻ trộm đột nhập lấy mất.
Chị Lý cho biết cửa cổng nhà chị khóa rất kiên cố và đã gắn camera để theo dõi, nhưng các đối tượng vẫn liều lĩnh cắt khóa đột nhập trộm cắp tài sản.